Tại huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế, đại diện Cục Di sản Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã công bố quyết định ghi nhận lễ A Gia Con, lễ hội mừng lúa mới của người Paco ở huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Sau lễ công bố quyết định, Ủy ban nhân dân huyện A Lưới đã yêu cầu phòng giáo dục huyện lên kế hoạch đưa lễ hội mừng lúa mới vào giới thiệu tại các trường học trên địa bàn.
Lễ hội A Gia Con của đồng bào Paco, huyện A Lưới được tổ chức thường xuyên vào dịp cuối năm khi mùa màng đã thu hoạch xong.
Lễ hội Azakong đánh dấu thời điểm kết thúc của một năm làm việc cũ và mở ra một năm làm việc mới.